Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tăng cường các biện pháp kiểm soát dịch bệnh và phát triển chăn nuôi an toàn sinh học bền vững.
Ngành chăn nuôi tại nước ta 9 tháng đầu năm phải đối mặt với nhiều khó khăn do bệnh dịch, gây thiệt hại lớn cho người chăn nuôi và ngân sách nhà nước.
Đặc biệt đến nay dịch tả lợn châu Phi đã khiến 5,5 triệu con lợn bị chết và buộc phải tiêu hủy.
Tính đến thời điểm hiện tại, chăn nuôi an toàn sinh học là biện pháp duy nhất hiện nay để phòng chống dịch bệnh.
Do đó, ngoài tăng cường phát triển chăn nuôi gia cầm, gia súc ăn cỏ thì cần tập trung duy trì và phát triển chăn nuôi lợn an toàn sinh học.
Để chủ động nguồn cung thực phẩm cho những tháng cuối năm 2019, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và các tháng đầu năm 2020. Tập trung sẽ tăng đàn ở những nơi đảm bảo an toàn. Một là những nơi mà chăn nuôi lớn đảm bảo an toàn.
Ở những hộ quy mô nhỏ vừa nhưng đảm bảo an toàn sinh học mà thực tiễn vừa rồi rất nhiều, tỉnh nào cũng có, thì chúng ta tập trung tăng đàn khu vực này. Ngoài ra cần phải tăng cường kiểm tra, kiểm soát những sản phẩm nhập khẩu vào nước ta.
Cũng như xử lý triệt để tình trạng người dân xuất khẩu thịt lợn qua đường tiểu ngạch để tránh dịch bệnh lây lan.